Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 15 đối tượng về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bất ngờ đột kích quán karaoke Đạt Sa do Lê Quốc Đạt làm chủ, lực lượng công an đã phát hiện.
Bắt giữ 25 đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Tiến hành khám xét, lực lượng chức năng.
Thu giữ một số tăng vật có liên quan. Cơ quan điều tra xác định trong số 25 đối tượng.
Thì có 17 đối tượng từng có tiền án tiền sự. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 15 đối tượng về tội tổ chức sử dụng trái phép.
Chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy, tiếp tục điều tra mở rộng, hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đánh hàng xóm dẫn đến tử vong, Lê Tấn Đạt, trú tại huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định tuyên phạt 5 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 13 tháng 4, khi Lê Tấn Đạt đến xã Hiệp Mỹ, Mỹ Hiệp, huyện Phù Mỹ.
Thì vô cớ bị hàng xóm là ông Đoàn Văn Lân say rượu chặn xe không cho đi và chửi mắng.
Sẵn có hơi men trong người nên Đạt dừng xe lại đánh ông Lân, khiến ông này ngã xuống đường và tử vong sau đó.
Sau khi phát hiện ông Lân chết, Lê Tấn Đạt đã đến công an đầu thú.
Được yêu cầu dừng xe để kiểm tra, thế nhưng Phạm Minh Tân, trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Không những không chấp hành mà còn điều khiển xe tông thẳng vào lực lượng làm nhiệm vụ.
Tân vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 11 tháng 9, tổ công tác của Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Công an quận Hải Châu.
Thực hiện nhiệm vụ tuần tra chốt chặn, kiểm soát trên tuyến đường Đống Đa.
Trung úy Trần Quốc Thịnh, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hải Châu.
Phát hiện Phạm Minh Tân điều khiển xe chở theo bạn gái có dấu hiệu vi phạm luật giao thông đường bộ.
Nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên Tân không chấp hành mà tăng ga tông thẳng vào đồng chí Thịnh và tiếp tục bỏ chạy.
Tại cơ quan công an, Tân thừa nhận do không có bảng lái nên khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì lo lắng tăng ga bỏ chạy.
Hành vi của Tân đã khiến Trung úy Thịnh bị gãy xương chân và phải mổ cấp cứu, thương tích 12%.
Hiện Tân đang bị tạm giam với thời hạn hơn 2 tháng để tiếp tục phục vụ điều tra.
Kính thưa quý vị, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với các đơn vị liên quan khám nghiệm hiện trường.
Lập hồ sơ điều tra vụ cháy một căn nhà, đồng thời là tiệm sửa xe này nằm trên đường Bạch Đằng.
Phường 2 quận Tân Bình, tp Hcm.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 5 giờ sáng, ngôi nhà đồng thời là tiệm sửa xe máy.
Trên đường Bạch Đằng, phường 2, quận Tân Bình.
Khói lửa bất ngờ bốc lên dữ dội.
Người dân trong khu vực hô hoáng kêu cứu và huy động phương tiện tại chỗ tìm cách tiếp cận dập lửa.
Thời điểm này trong tiệm sửa xe có 6 người đang ngủ.
Nghe tiếng hô hoáng đã tháo chạy ra ngoài bằng lối cửa sau an toàn.
Người dân đã huy động bình chữa cháy mini dập lửa, nhưng do đám cháy xuất phát từ khu vực hẹp.
Mặt tiền đóng kín, khói và sức nóng dữ dội nên việc khống chế ban đầu bất thành.
Nhiều người dân hốt hoảng di dời đồ đạc chạy khỏi nhà.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Bình.
Đã điều động phương tiện và hàng chục cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường triển khai chữa lửa.
Một tổ công tác đã dùng các công cụ phá cửa cuốn để đưa vòi rồng vào sâu bên trong.
Đám cháy được khống chế, tuy nhiên tiệm sửa xe bị cháy và hư hỏng nặng.
Nhiều tài sản gồm đồ dùng sinh hoạt, xe gắn máy bị cháy và hư hỏng.
Ghi nhận tại hiện trường, toàn bộ phần mặt tiền lầu 1 của tiệm sửa xe bị che lấp.
Bởi bản quảng cáo khổ lớn, tầng trệt là cửa cuốn đóng kín.
May mắn là tiệm sửa xe trên có cửa thoát hiểm phía sau.
Nên những người bên trong không bị ảnh hưởng đến tính mạng.
Công an quận Tân Bình đã phong tỏa hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân.
Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra vụ một chiếc ô tô trong lúc lùi từ điểm đăng ký xe ô tô.
Trên đường song hành, quốc lộ 22 quận 12 tp hcm ra đường thì bất ngờ tông sập tường bê tông.
Làm một người phụ nữ bị thương và nhiều xe gắn máy hư hỏng.
Theo thông tin ban đầu, gần 10 giờ sáng ngày 21 tháng 9, chiếc ô tô do người đàn ông cầm lái.
Lùi xe từ điểm đăng ký xe ô tô trên đường song hành quốc lộ 22, quận 12 ra đường.
Bất ngờ, chiếc xe lùi với tốc độ nhanh.
Băng qua bên kia đường, lao lên vỉa hè, tông gãy trụ nước cứu hỏa.
Chiếc xe tiếp tục húc sập tường rào bê tông của một công ty, lao vào bên trong khuôn viên và trúng nhiều xe máy.
Sự cố khiến một mảng tường bê tông lớn khoảng 5 mét bị ô tô tông thủng.
Cạnh chiếc ô tô là nhiều xe máy nằm la liệt, bị các khối bê tông đè lên.
Trụ cứu hỏa bị tông gãy, nước từ đường ống phun cao nhiều mét, nước chảy xối xả trên đường.
Ngoài ra, sự cố còn khiến một người phụ nữ ngồi trên vỉa hè bị mảng bê tông lớn ngã đè lên người.
Nạn nhân bị thương sau đó được hỗ trợ đi bệnh viện kiểm tra sức khỏe.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, các đơn vị chức năng đã có mặt tại hiện trường để xử lý sự cố.
Ngày 21 tháng 9 năm 2022, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết đang tạm giữ ba đối tượng.
Có hành vi vận chuyển gần 3.000 gói thuốc lá điếu nhập lậu.
Theo đó, vào lúc 2 giờ 35 phút ngày 21 tháng 9 năm 2022, qua công tác tuần tra kiểm soát.
Tổ tuần tra thuộc đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy.
Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện ba đối tượng đang có hành vi vận chuyển hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu.
Tại khu vực vườn xoài thuộc tổ 73 khóm Mỹ Thiện, phường 3 thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, nên tổ công tác đã tiến hành các biện pháp ngăn chặn.
Tuy nhiên, khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã chống trả quyết liệt để thoát thân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tổ tuần tra đã bắt giữ được ba đối tượng cùng tang vật là 2.900 gói thuốc lá ngoại hiệu Z và Hero.
Không có chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Phạm Văn Neng, sinh năm 1973, ngụ phường 3 thành phố Cao Lãnh.
Đinh Phú Long, sinh năm 1999, ngụ khóm An Lợi, thành phố Hồng Ngự và Lê Minh Hùng, sinh năm 1995, ngụ phường An Bình A, thành phố Hồng Ngự.
Ngoài việc thu giữ toàn bộ 2.900 gói thuốc lá, lực lượng công an đã tiến hành tạm giữ 3 điện thoại di động.
Hai xe mô tô nhãn hiệu Exciter 150 và một xe mô tô nhãn hiệu Way.
Vụ việc công an thành phố Cao Lãnh đang điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật. Kính thưa quý vị.
Hiện tại số lao động tự do người Việt Nam từ Campuchia làm thủ tục nhập cảnh về nước vẫn đang tăng lên.
Và lực lượng chức năng tỉnh Tây Ninh đang tiếp tục làm.
Thủ tục tiếp nhận và đảm bảo nhu yếu phẩm cần thiết hỗ trợ số lao động này.
Và đồng thời điều tra xác minh xử lý để người dân được trở về nhà trong thời gian sớm nhất.
Trong sáng 21 tháng 9, đã có 92 công dân Việt Nam được lực lượng chức năng Campuchia bàn giao cho chính quyền tỉnh Tây Ninh tại cửa khẩu Mộc Bài.
Trong số này có 71 người làm việc tại công ty Lucky 88 chuyên về game lừa đảo, 21 người còn lại là lao động tự do tại các công ty khác.
Họ phải tháo chạy về nước do bị bóc lột sức lao động, quỵt.
Trong khi đó, chính quyền sở tại của nước bạn đang siết chặt quản lý các công ty sử dụng lao động trái phép.
Mà sơ hở thì phạt rất là nhiều. Mà trong quá trình làm việc, ví dụ một người mà không có sự cố gắng hay là gì là đều bị luân chuyển công ty và sa thải.
Và công ty này đã có từng có một người sa thải xuống dưới thành phố ấy và chết và không có đường về.
Và rất nhiều người đã bị gần như là đi đưa công ty này công ty khác bán mà không có đường về hết.
Tại cửa khẩu Mộc Bài, các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Bến Cầu, Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh tiếp nhận công dân từ Campuchia nhập cảnh về, đồng thời rà soát, xác minh để làm thủ tục cho người dân về địa phương.
Thực hiện kế hoạch 144 và cái chỉ thị, cái quyết định số 2 thì hiện nay lực lượng Campuchia đang tổ chức triển khai là một cách quyết liệt.
Và chúng tôi đã tham mưu cho bộ lệnh rồi cũng như tỉnh ủy ban đã chỉ đạo khởi động lại tất cả mọi cái.
Tình huống mà khi về người công dân Việt Nam ở bên Campuchia về có số lớn, bố trí tại địa điểm, nơi ăn ở, nơi làm việc để tiếp tục về thực hiện theo cái bảo hộ tốt nhất đối với công dân Việt Nam.
Đặc biệt, lực lượng công an đã chủ động nắm tình hình, đảm bảo an ninh trật tự cũng như sàng lọc những lao động tự do về nước, kịp thời bắt giữ những đối tượng vi phạm pháp luật.
Lực lượng công an cũng đã phối hợp với lực lượng biên phòng cũng như là cái cơ quan nghiệp vụ chuyên môn của công an tỉnh.
Và cụ thể là như ngày hôm qua thì chúng tôi cũng đã chủ động rà soát, sàng lọc, phân loại.
Trong đó thì chúng tôi cũng đã phát hiện ra được một đối tượng truy nã về cái tội cố ý gây thương tích của công an tỉnh Hà Giang.
Và hiện nay thì chúng tôi cũng đang hoàn tất cái thủ tục và cũng như là thông báo cho cái cơ quan công an tỉnh Hà Giang để tiếp nhận xử lý theo quy định.
Trong những ngày qua, hàng trăm lao động Việt Nam đã bỏ trốn khỏi các cơ sở lao động trá hình, công ty cờ bạc, casino.
Một phần là do bị áp bức lao động, công việc nhẹ lương cao không như hứa hẹn.
Bên cạnh đó, chính quyền Campuchia tổng ra quân truy quét các khu vực kinh doanh cờ bạc.
Dự kiến trong những ngày tới, số lượng người nhập cảnh về nước sẽ còn tăng cao.
Liên quan đến vụ việc nông sản đạt chất lượng VietGAP với bao bì là rau củ Việt Nam nhưng thực chất lại có xuất xứ từ Trung Quốc.
Được bày bán tại hệ thống cửa hàng Bách Hóa Xanh.
Và ngày 21 tháng 9, Bách Hóa Xanh cho biết đã thu hồi và ngưng bán toàn bộ hàng hóa của công ty Đông A.
Đồng thời là yêu cầu nhà cung cấp này giải trình. Bách Hóa Xanh cũng gửi lời xin lỗi đến khách hàng.
Theo đó, Bách Hóa Xanh gửi lời xin lỗi tới các khách hàng và cho biết tôn chỉ của Bách Hóa Xanh là tuân thủ đầy đủ quy định về xuất xứ hàng hóa.
Và đảm bảo sự minh bạch nguồn gốc hàng hóa với khách hàng.
Qua sự việc này, Bách Hóa Xanh sẽ rà soát toàn bộ các nhà cung cấp để kiểm soát chặt chẽ nguồn gốc hàng hóa đầu vào.
Bên cạnh đó, Bách Hóa Xanh đã ngay lập tức thu hồi và ngừng bán toàn bộ hàng hóa của nhà cung cấp Đông A.
Đồng thời yêu cầu Đông A phải giải trình về chất lượng nguồn gốc, sản phẩm và quy trình cung ứng.
Được biết, mặt hàng mà Bách Hóa Xanh nhập từ Đông A là mặt hàng nấm, không bao gồm các sản phẩm khác.
Theo dữ liệu, Bách Hóa Xanh bắt đầu ký hợp đồng với Đông A từ ngày 6 tháng 8 năm 2000.
Với tỷ lệ 3% trên tổng sản lượng mặt hàng nấm của chuỗi.